Thưa quý vị, vụ ngộ độc thực phẩm nghiêm trọng xảy ra tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Tính đến tối ngày hôm qua đã có tới hơn 500 nạn nhân phải nhập viện.
Các lực lượng đang tập trung làm rõ nguyên nhân cũng như điều trị tích cực cho nạn nhân.
Trong khi đó, Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Triển khai các biện pháp ngăn ngừa xử lý ngộ độc thực phẩm.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế thực hiện đầy đủ có hiệu quả các biện pháp phòng ngừa.
Ngăn chặn, khắc phục sự cố về an toàn thực phẩm, truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Thu hồi và xử lý đối với thực phẩm không bảo đảm an toàn theo quy định.
Đồng thời, Bộ Y tế tăng cường kiểm tra việc chấp hành pháp luật về an toàn thực phẩm.
Xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định, nghiên cứu xây dựng và sử dụng có hiệu quả.
Hệ thống cảnh báo sự cố an toàn thực phẩm theo quy định, chỉ đạo cấp cứu.
Điều trị kịp thời cho người bị ngộ độc thực phẩm, bảo đảm tốt nhất cho sức khỏe.
Tính mạng người dân khi xảy ra ngộ độc thực phẩm.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai chỉ đạo các ngành chức năng trên địa bàn.
Tập trung cứu chữa cho các bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm xảy ra tại thành phố Long Khánh.
Đảm bảo tốt nhất cho sức khỏe của người dân.